Để làm tốt công tác kiểm soát dịch bệnh, bên cạnh việc giám sát người từ các tỉnh thành phố khác trở về địa phương.
Kiểm soát chặt chẽ các khu cách ly tập trung thì vấn đề đặt ra là việc giám sát, theo dõi và hướng dẫn các trường hợp cách ly tại nhà theo đúng quy định.
Tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu tất cả các quận huyện tăng cường quản lý đối với các trường hợp trên, kiên quyết xử lý nghiêm các cá nhân không chấp hành.
Đo thân nhiệt 2 ngày một lần, lấy mẫu xét nghiệm, kiểm tra sức khỏe cho hơn 250 F2 cách ly y tế tại nhà là việc làm thường xuyên của tổ Covid-19 cộng đồng phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Chính quyền cơ sở cũng đã đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về sự chủ động bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Không may nhà cô bị F2, nhưng mà cô cũng là người tự giác đi khai báo ở khu vực với phường.
Cách ly tại nhà 24/24, không có tiếp xúc gần và đi ra là khẩu trang, ở nhà cũng thực hiện khẩu trang đầy đủ.
Với cái địa bàn phường rộng và cái số lượng F2 thì hiện nay đến thời điểm hiện nay thì rất là nhiều, 254 trường hợp.
Do đó là cái công tác tuyên truyền thì được địa phương chủ động thực hiện nhằm nâng cao cái ý thức trách nhiệm của từng cái đối tượng trong cái công tác thực hiện phòng chống dịch.